Mặc dù hiện nay cơ cấu cà phê xuất khẩu đã thay đổi theo hướng tích cực, song tính chung trị giá xuất khẩu cà phê vẫn giảm đáng kể so với cùng kỳ năm trước.
Theo số liệu của Tổng cục Hải quan, 5 tháng đầu năm, xuất khẩu cà phê đạt 825.000 tấn, trị giá hơn 1 tỷ đô la Mỹ, tăng 1,8% về lượng nhưng giảm 12% về giá trị so với cùng kỳ năm 2000.
Về giá xuất khẩu, 5 tháng qua, giá xuất khẩu bình quân mặt hàng cà phê chỉ đạt 1.942 đô la Mỹ một tấn, giảm 13,6% so với cùng kỳ năm trước, theo Cục xuất nhập khẩu, Bộ Công Thương.
Trong khi xuất khẩu cà phê, cơ cấu chủng loại xuất khẩu đã thay đổi theo hướng tích cực khi xuất khẩu cà phê hòa tan tăng, tăng 23,5% về lượng và tăng 19,6% về trị giá.
Theo dự báo của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Cà phê trong tháng 6 sẽ khó khởi sắc do hiện tại thị trường cà phê chưa thấy có tín hiệu tăng.
Nguồn cung cấp cà phê toàn cầu trong nửa cuối năm nay vẫn dồi dào.
Các yếu tố thời tiết có thể đe dọa nguồn cung toàn cầu trong thời gian trung hạn và ngắn hạn, nhưng sẽ không tác động nghiêm trọng.